Chuyển đến những tin tức liên quan đến công tác khoanh vùng, dập dịch tại Thừa Thiên Huế.
Do có ca F là công nhân tại một công ty dệt may đóng tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan y tế đã test nhanh đối với 2.400 người lao động.
Xét nghiệm 2.400 người tại Thừa Thiên Huế do một công nhân trở thành F.
Đội phản ứng nhanh triển khai truy vết lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2.
Có liên quan đến chùm ca bệnh tại xã Phong Hòa, huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Sáng 14 tháng 9, huyện Phong Điền test nhanh 2.400 công nhân, người lao động.
Tại công ty Scavi chuyên dệt may thuộc khu công nghiệp Phong Điền.
Và những trường hợp liên quan khác sau khi một công nhân của doanh nghiệp trên trở thành F.
Trước đó ghi nhận tại xã Phong Hòa, huyện Phong Điền có 12 ca nghi mắc covid mười chín.
Liên quan đến hai bệnh nhân cùng trú tại xã này, trong đó có một công nhân làm việc tại công ty Scavi.
Qua truy vết, có 1.100 công nhân công ty Scavi là F1, F2 của ca F0 này.
Các F1 đã được đưa đi cách ly tập trung, trường hợp F2 tự cách ly theo dõi tại nhà.
Đến sáng 14 tháng 9, có 2.400 trường hợp cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, theo Chủ tịch UBND huyện Phong Điền Nguyễn Đình Bách, đây mới là kết quả test nhanh.
Việc lấy mẫu xét nghiệm PCR cũng đã được tiến hành song song nhưng chưa có kết quả.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định phong tỏa cách ly tạm thời xã Phong Hòa theo chỉ thị số 16 để phòng chống dịch.
Đồng thời khuyến cáo người dân từng đến các địa điểm gồm nhà máy dệt may công ty Scavi Huế.
Chợ Ưu Điềm, phòng khám bác sĩ Lệ đều thuộc huyện Phong Điền và chợ Mỹ Chánh thuộc huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn, hỗ trợ, khai báo y tế.
Một thông tin khác.
Cũng khiến làng giải trí Việt gây sốc với sự việc đạo diễn Tấn Lực qua đời vì Covid-19 khi mới 31 tuổi.
Khiến nhiều nghệ sĩ như Mai Thu Huyền, Cao Thái Hà, Xuân Hiệp, Bạch Công Khanh xót xa và tiếc thương.
Nghệ sĩ Tấn Lực qua đời vì Covid-19, nhiều nghệ sĩ xót xa.
Chiều 13 tháng 9, làng giải trí đón nhận thêm tin buồn khi nghệ sĩ đạo diễn Tấn Lực, tức Hứa Kiệt Luân.
Qua đời tại Bệnh viện Ung Bướu cơ sở 2 tp hcm sau gần một tháng điều trị COVID-19.
Theo chia sẻ của người thân, nghệ sĩ Tấn Lực nhiễm COVID-19 vào giữa tháng 8.
Anh nhập viện điều trị tại bệnh viện Dã Chiến ở thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, vì bệnh chuyển biến nhanh theo.
Chiều hướng xấu nên anh đã chuyển sang bệnh viện Ung bướu cơ sở 2. Sự ra đi khi tuổi đời còn trẻ.
Của nghệ sĩ Tấn Lực khiến nhiều bạn bè và đồng nghiệp xót xa tiếc thương. Ngay khi biết được tin.
Buồn, diễn viên Cao Thái Hà viết: Chúng ta luôn nghĩ mình còn nhiều thời gian cho đến.

Diễn viên Mai Thu Huyền bày tỏ, bàng hoàng, đau xót và không muốn tin đây là sự thật, thương em quá, Hứa Kiệt Luân ơi.
Theo dõi hành trình giành giật sự sống của em gần một tháng qua mà thấy thương em vô cùng. Em ở trong.
Bệnh viện cấp cứu phải thở oxy 24 trên 24, nhưng khi tỉnh táo vẫn cố gắng gửi hình ảnh cho.
Các anh chị em K5 yên tâm. Đọc tin nhắn cuối cùng của em trước khi hôn mê. Em chưa ổn chị ơi, mà.
Chị xót xa quá, chẳng biết làm gì để giúp được em. Em đã rất cố gắng rồi, nhưng phép màu đã không.
Xảy ra, những lời cầu nguyện của cả lớp K5 cho em tai qua nạn khỏi đã không thành hiện thực. Mong em.
Ra đi thanh thản, không còn đau đớn nữa và kiếp sau sẽ có một cuộc đời thật may mắn và hạnh phúc em nhé.
Là người gắn bó với nam nghệ sĩ trong nhiều dự án lớn.
Diễn viên Xuân Hiệp tiếc thương người em thân thiết, anh chia sẻ.
Anh thật sự không tin em lại ra đi như vậy Luân à, một đứa em luôn vui khỏe, lạc quan, yêu đời. Là.
Việc cùng với em một dự án lớn và phải đi xa nhiều nên anh em có dịp ăn ở cùng nhau những lúc rảnh.
Rỗi cùng nhau đá banh, bóng chuyền. Ra đi thanh thản Luân nhé, chào nhé, anh em ai cũng thương tiếc em.
Lắm. Diễn viên Bạch Công Khanh đau lòng, quá tàn nhẫn rồi Covid, thật sự vẫn không tin được vào sự thật.
Anh an nghỉ nhé, đại gia đình ngày em đến mãi nhớ anh.
Diễn viên Hà Hương đau xót.
Phim chưa kịp lên sóng mà hai chú cháu đã vội ra đi, thôi thì về nơi không còn đau đớn.
Về miền bình an, chú Bình và em Lực nhé. Ông Hồng và phó đạo diễn kế hoạch phim Bão Ngầm.
Trung tá nhà văn Đào Trung Hiếu, tác giả của tiểu thuyết Bão Ngầm được chuyển thể thành phim với.
Sự góp mặt của nghệ sĩ Tấn Lực tiếc thương. Thương quá, lại một diễn viên phim Bão Ngầm không.
Kịp đón mình trên sóng bởi Covid-19, chàng trai Nam Bộ vào vai Phong rất nhuyễn, gặp anh lúc nào.
Cũng cười sởi lời, tạm biệt em, bình yên trong cuộc viễn du mới em nhé. Ở cõi giới ấy, hãy độ cho.
Phim mình nhanh chóng được trình làng em à, sợ lại thêm người không đợi được trong cơn dịch dã này.
Cũng trong sáng nay, Bộ Công an bắt đầu quét mã QR code cho xe cá nhân tại 23 chốt kiểm soát dịch ở Hà Nội.
Bộ Công an bắt đầu quét mã QR code cho xe cá nhân.
Tại 23 chốt kiểm soát dịch ở Hà Nội. Sáng nay, người dân lưu thông phương tiện cá nhân.
Không phải xe luồng xanh sẽ được cấp mã QR code để quét trên hệ thống camera tại 23 chốt kiểm soát.
Cửa ngõ thủ đô, hạn chế được việc tiếp xúc gần giữa cán bộ và người dân. Đây là ứng dụng do.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an triển khai. Trước đó, Cục Cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội, Bộ Công an đã phối hợp với Công an tp Hà Nội triển khai.
Lắp đặt hệ thống camera quét mã QR code tại 23 chốt kiểm soát dịch ở cửa ngõ ra vào thủ đô.
Cụ thể, ngoài việc kiểm tra quét mã QR code thủ công đối với phương tiện luồng xanh bằng điện thoại.
Thì chốt kiểm soát đã bố trí một khu vực riêng gồm một cán bộ công an, hai nhân viên y tế kiểm.
Tra giấy tờ, mã QR code của các phương tiện cá nhân qua hệ thống camera mới được trang bị.
Sau khi có mã QR code, người dân sẽ hướng mã QR code này về phía camera kết nối với máy tính.
Ở khoảng cách 2 mét.
Toàn bộ thông tin khai báo của người dân sẽ được cán bộ công an tại các chốt kiểm tra, đối chiếu.
Nếu đủ điều kiện, cán bộ y tế sẽ đóng dấu xác nhận lên tay của người dân và được qua chốt.
Theo cán bộ tại chốt, việc lắp đặt hệ thống camera quét mã QR code sẽ giúp giảm tiếp xúc.
Giữa tổ công tác và người dân trong thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, lợi dụng việc giấy thông hành có thể làm giả.
Nhiều đối tượng đã tự làm giả giấy tờ nhưng bị cảnh sát phát hiện, bắt giữ.
Trường hợp của giám đốc doanh nghiệp làm giả giấy tờ, thông chốt kiểm dịch ở Hà Nam là một ví dụ điển hình.
Hà Nam bắt giam giám đốc doanh nghiệp làm giả giấy tờ thông chốt kiểm dịch.
Công an thị xã Duy Tiên, Hà Nam cho biết đã bắt giữ Lưu Ngọc Hiền, 37 tuổi.
Giám đốc công ty cổ phần Htech, số 180 Lê Hữu Tựu, xã Nguyên Khê, thị trấn Đông Anh.
Ngô Ngọc Khôi, 34 tuổi, nhân viên kỹ thuật của công ty Hatech về hành vi làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Trước đó hôm 13 tháng 9, khi đi trên xe ô tô biển kiểm soát 18A 01166 từ Hà Nội về Hà Nam.
Khi qua chốt kiểm soát dịch đặt tại quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên.
Giám đốc Hiền và nhân viên Khôi đã chia giấy đi đường do chính quyền xã Nguyên Khê cấp.
Quá trình kiểm tra, nhà chức trách thị xã Duy Tiên xác định giấy tờ trên được làm giả.
Thực hiện giữ người khẩn cấp đối với Hiền và Khôi.
Khai với cảnh sát địa phương, Hiền cho hay.
Công ty do mình làm giám đốc không thuộc diện được ưu tiên đi lại.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 18A 01666 không phải xe luồng xanh.
Tuy nhiên, do muốn về địa bàn tỉnh Hà Nam để khảo sát công trình.
Vị doanh nhân giám đốc doanh nghiệp này đã sử dụng máy tính cá nhân và phần mềm sao chép để.
In giấy xác nhận đi lại rồi làm giả con dấu chữ ký của lãnh đạo xã Nguyên Khê, cho ra sản phẩm là.
Tấm giấy cho phép đi đường có chữ ký dấu đỏ của chính quyền xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Cảnh sát thị xã Duy Tiên cũng cho hay đã thực hiện khám xét công ty của Hiền.
Thu giữ các tăng vật liên quan đến hành vi vi phạm của ông chủ.